Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng ngày 10 tháng 10 vừa qua tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đoàn cựu giáo viên kiều bào Thái Lan.
Trò chuyện với 84 đại biểu trong đoàn, Phó Chủ tịch nước bày tỏ xúc động được đón tiếp các thầy cô giáo.
Đã có nhiều đóng góp to lớn cho việc gìn giữ, lưu truyền tiếng Việt và văn hóa truyền thống của Việt Nam tại Thái Lan.

Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch nước khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó có kiều bào Thái Lan.
Thời gian qua, kiều bào Thái Lan đã phát huy tinh thần yêu nước, luôn hướng về quê hương, nguồn cội.
Trong thời gian tới, Phó Chủ tịch nước mong muốn các cựu giáo viên kiều bào Thái Lan.
Ý thức cao hơn nữa về trách nhiệm duy trì, đẩy mạnh phong trào dạy, học tiếng Việt, gìn giữ văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đại diện đoàn cựu giáo viên kiều bào Thái Lan khẳng định sẽ luôn phát huy truyền thống yêu nước.
Tiếp tục đem tinh thần, khả năng để giáo dục con cháu hướng về đất nước.
Chung tay vào công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam ngày càng thịnh vượng.
Nhân kỷ niệm 23 năm Ngày Nhà giáo Lào, các cựu lưu học sinh Việt Nam đã có mặt tại thủ đô Viêng Chăn.
Để tri ân các thế hệ thầy cô giáo của trường Đại học Quốc gia Lào.
Trong hàng chục năm qua, rất nhiều thế hệ học sinh Việt Nam đã học tập.
Trưởng thành dưới mái trường Đại học Quốc gia Lào, cũng như tại nhiều trường đại học khác ở Lào.
Trong bầu không khí ấm cúng, xúc động và chân thành, các thầy cô giáo Lào.
Đã cùng các cựu lưu học sinh Việt Nam ôn lại những kỷ niệm cũ.
Cùng nhau nghe những bài hát ca ngợi về quê hương đất nước, về quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Và cùng thưởng thức những món ăn truyền thống của hai nước.
Nằm trong chương trình hợp tác phát triển du lịch giữa Việt Nam và Thái Lan.
Hãng hàng không Bangkok Airways mở đường bay trực tiếp Bangkok Phú Quốc.
Nhằm khai thác lượng khách du lịch quốc tế tới khu vực ngày một đông.
Cụ thể, từ ngày 29 tháng 10 tới, hàng không Bangkok Airways sẽ chính thức.
Có chuyến bay thẳng đầu tiên trên đường bay thẳng mới nhất từ Bangkok đến Phú Quốc.
Nhằm đáp ứng nhu cầu du lịch đến thủ đô Bangkok sôi động.
Và thiên đường du lịch mới nổi đảo Phú Quốc, Việt Nam đang ngày một tăng cao.
Với đường bay mới của Bangkok Airways, giờ đây hành khách có thể bay thẳng trực tiếp.
Đến đảo ngọc Phú Quốc của Việt Nam mà không cần nghỉ chân.
Tại trạm dừng Hồ Chí Minh và Đà Nẵng như trước đây.
Ngày 12 tháng 10, Ủy ban ASEAN gồm Malaysia, Indonesia, Philippines, Thái Lan và Việt Nam.
Tại Mexico đã thăm và làm việc tại bang miền Trung Querétaro.
Nhằm tìm hiểu thị trường, cơ hội hợp tác giữa các địa phương của ASEAN và Querétaro của Mexico.
Tại buổi làm việc với thống đốc bang Querétaro Francisco Domínguez Servién.
Đại sứ Malaysia Mohamed Azam Malan thay mặt Ủy ban ASEAN tại Mexico.
Bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương của ASEAN và Querétaro.
Nói riêng và giữa ASEAN và Mexico nói chung trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là thương mại và đầu tư.
Về phần mình, Thống đốc Francisco Dominguez Serviens khẳng định phát triển quan hệ mọi mặt với các.
Quốc gia ASEAN nằm trong chiến lược đa dạng hóa thị trường của Mexico, đồng thời cam kết tạo mọi.
Điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp của ASEAN. Thống đốc Francisco Dominguez Servien cho biết sẵn.
Sàng hợp tác với các địa phương của ASEAN trên các lĩnh vực đầu tư, thương mại, nông nghiệp, nghiên cứu khoa học.
Và đào tạo kỹ thuật viên, kỹ sư hàng không. Trong thời gian thăm và làm việc tại Querétaro.
Ủy ban ASEAN đã có buổi làm việc với ban giám đốc của Trung tâm Kỹ thuật và Phát triển Công nghiệp.
Thuộc Hội đồng Khoa học và Công nghệ của bang và thăm Đại học Hàng không Querétaro.
Một trong những trung tâm đào tạo nguồn nhân lực hàng đầu Mexico trong lĩnh vực hàng không.
Tối ngày 14 tháng 10 theo giờ địa phương, Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 130.
Đã chính thức khai mạc tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga với chủ đề thảo luận.
Chung, thúc đẩy sự đa dạng văn hóa và hòa bình thông qua đối thoại giữa các tôn giáo và sắc tộc.
Ipu 137 có sự tham dự của 160 đoàn với khoảng 2.000 đại biểu, trong đó có hơn 80 lãnh đạo nghị viện.
Quốc hội của các nước thành viên IPU. Trong khuôn khổ Đại hội đồng IPU 137.
Các đại biểu sẽ tiến hành phiên thảo luận chung về chủ đề thúc đẩy đa dạng văn hóa và hòa bình.
Thông qua đối thoại giữa các tôn giáo và sắc tộc, thông qua các nghị quyết, báo cáo của các ủy ban.
Thường trực, văn bản cuối cùng của phiên thảo luận chung, thông qua chủ đề của Ủy ban Thường trực.
Về dân chủ và nhân quyền tại Đại hội đồng IPU 139. Hội đồng điều hành sẽ họp về báo cáo của.
Chủ tịch Hội đồng và Tổng thư ký, báo cáo về các hội nghị chuyên môn, chuyên đề của IPU thời gian.
Gần đây, chiến lược của IPU giai đoạn năm 2017-2021, bầu chủ tịch IPU nhiệm kỳ 2017-2021.
Và bầu bổ sung ban chấp hành.
Ban chấp hành sẽ thông qua biên bản phiên họp 275 tại Bangladesh tháng 4 năm 2017.
Báo cáo hoạt động của Chủ tịch IPU và Tổng thư ký IPU, các vấn đề tài chính.
Chiến lược của IPU giai đoạn năm 2017-2021, hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Đại hội đồng IPU 138 tại Geneva, Thụy Sĩ diễn ra vào tháng 3 năm 2018.
Thưa quý vị, một trong những lý do quan trọng nhất khiến ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Kém phát triển so với các nước trong khối ASEAN chính là thiếu sự quyết tâm đồng bộ.
Cụ thể hơn đó là sự thiếu đồng bộ của cơ chế chính sách, của chiến lược phát triển ngành.
Và của tư duy kinh doanh. Phóng sự sau sẽ đề cập rõ hơn về câu chuyện này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là máy đột dập Amada, máy hàn robot Panasonic của Nhật Bản.
Máy uốn P2 Lin Savarnini của Italy. Giá của chúng là nhiều triệu đô la Mỹ.
Mục đích chính của doanh nghiệp.
Là có thể tạo ra những sản phẩm cơ khí chất lượng cao để từ đó trở thành doanh nghiệp vệ tinh.
Cung cấp những sản phẩm công nghiệp hỗ trợ cho các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp FDI.
Cái việc mà đầu tư về máy móc hay là đầu tư về con người cho ngành công nghiệp phụ trợ.
Thì nó phải là một cái đầu tư dài hạn vì cái lợi nhuận thì cũng không cao.
Nên là cái việc phải đi đường dài trong khấu hao trong 10, 12 năm thì mới đảm bảo được yêu cầu.
Doanh nghiệp này đã có lịch sử 36 năm.
Cách đây 20 năm, họ đã thấy tiềm năng của ngành công nghiệp hỗ trợ.
Hiện tại họ đã là nhà cung cấp một số linh kiện cho Toyota Việt Nam.
Tuy nhiên, ngành nghề này vẫn không thể phát triển như kỳ vọng.
Thuê để cho những ngành công nghiệp hỗ trợ tương đối là cao.
Bởi vì đối với ngành công nghiệp phụ trợ thì cần một cái mặt bằng diện tích tương đối là rộng.
Với các mô hình mà doanh nghiệp nhỏ vừa chỉ cần 1 đến 2 nghìn mét vuông.
Nhưng công nghiệp hỗ trợ thì cần tối đa ít nhất phải khoảng tầm 5 cho đến 10 ngàn.
Vấn đề thứ hai là các cái giá thuê đất của chúng ta tương đối là cao.
Và các thủ tục hành chính đi kèm cũng tương đối là phức tạp.
Vấn đề nữa theo tôi nghĩ đó là các cái khoản mà tài chính.
Các cái nguồn vốn ngân hàng để đầu tư cho ngành công nghiệp phụ trợ Hà Nội không phải là nhiều.
Chúng ta có ưu tiên một vài đâu đó thôi.
Nhưng vấn đề về lãi suất, các cái chi phí đối với ngân hàng chúng ta vẫn còn cao.
Vấn đề nữa là cái sự liên kết hợp tác giữa các doanh nghiệp trong hỗ trợ chúng ta cũng chưa phải là lớn.
Nhìn nhận một cách khách quan.
Chính phủ và các cơ quan hữu trách đã có những chính sách để hỗ trợ thúc đẩy ngành công nghiệp này.
Nhưng đã đủ để tạo đòn bẩy để công nghiệp hỗ trợ phát triển hay chưa thì lại là câu chuyện khác.
Đơn cử trên địa bàn Hà Nội có khoảng 700 doanh nghiệp có hoạt động liên quan đến công nghiệp hỗ trợ.
Và tốc độ tăng trưởng trung bình vài năm gần đây đạt khoảng 8% một năm.
Trong khi đó, lãi suất vay ngân hàng mà doanh nghiệp có thể tiếp cận được là khoảng 6,5 đến 7% một năm.
Rõ ràng với điều kiện tiếp cận nguồn vốn như thế này thì mức tăng trưởng 8% một năm chưa thể hấp dẫn doanh nghiệp đầu tư mạnh tay và dài hạn. Nước, đặc biệt là các nước NIC, nhất là năm cái nước phát triển nhất của ASEAN đó, gồm đặc biệt là Thái Lan, Malaysia, Indonesia và Philippines đều có một cái sự phát triển công nghệ công nghiệp hỗ trợ khá tốt, nhất là Thái Lan và Malaysia. Thì một trong những bài học lớn nhất mà chúng ta có thể áp dụng ở họ chính là cái nhận thức cộng với cơ sở pháp lý phù hợp cho từng ngành.
Từng lĩnh vực, từng địa bàn chứ không phải là một cái quy định chung chung để áp dụng cho tất cả.
Và sau đó là không có hỗ trợ, không có kiểm tra, không có thực tiễn.
Đây như là một trong những cái bài học rất quan trọng.
Cái thứ hai nữa là phải có quy hoạch.
Quy hoạch có rõ ràng và phù hợp thì các chính sách thiết kế nó sẽ hỗ trợ cho quy hoạch này được triển khai.
Bên cạnh đó cũng phải kể đến tỷ lệ nội địa hóa nguồn nguyên liệu phục vụ công nghiệp hỗ trợ tại Việt Nam là thấp so với khu vực.
Sự liên kết của các doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam cũng lỏng lẻo. Phải nghiên cứu kỹ vấn đề về thị trường.

Ở các nước mà họ đã làm vấn đề mà công nghiệp phụ trợ đã khá là lâu rồi thì theo tôi nghĩ thì ngành công nghiệp phụ trợ mới có một cái bức tranh sáng sủa. Cái mô hình của Thái Lan và Indo thì là những cái nước ở trong khối ASEAN mà chúng ta có thể học tập được. Họ phát triển rất tốt cái ngành công nghiệp của họ, bởi vì công nghiệp của Thái Lan họ chiếm 30.
Đấy, thì chúng ta hiện nay thì nông nghiệp chiếm 80%.
Để ngành công nghiệp mà phụ trợ chúng ta phát triển thì chúng ta phải phát triển cái ngành công nghiệp chúng.
Cuối cùng cũng xin đưa ra một sự so sánh.
Tại Thái Lan, công nghiệp hỗ trợ đã được chú trọng cách đây 50 năm.
Hiện tại tỷ lệ nội địa hóa ngành ô tô của nước này là 70%.
Còn ở Việt Nam, tỷ lệ nội địa hóa của mỗi chiếc xe ô tô sản xuất lắp ráp trong nước chỉ khoảng 30%.
Từ những con số này, sự tụt hậu của chúng ta với các nước ASEAN.
Trong chiến lược phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ đã bộc lộ khá rõ ràng.
Những cái hoạt động đào tạo nhân lực.
Rồi những cái hoạt động về dịch vụ tư vấn và hỗ trợ khoa học công nghệ khác.
Như là một cái điều kiện để cho các doanh nghiệp tham gia vào cái thị trường công nghiệp hỗ trợ này.
Có sự thuận lợi và giảm được chi phí.
Tránh việc biến doanh nghiệp trở thành một cái chủ thể đơn độc.
Tự mình bơi, tự mình tìm kiếm, phát triển công nghiệp hỗ trợ, nhưng mà mình làm từ A đến Z.
Thì vậy nó không tạo ra một cái chuỗi liên kết ngay bản thân giữa các doanh nghiệp trong nước với nhau.
Cũng như không tạo ra một sức ép buộc các doanh nghiệp nước ngoài phải chuyển giao công nghệ.
Hoặc là có cái lợi ích trong chuyển giao công nghệ để họ tăng cường cái chuyển giao.
Mới đây, tập đoàn Vingroup cho biết trong quá trình sản xuất sẽ ưu tiên mua các linh kiện phụ kiện.
Mà các doanh nghiệp trong nước đang làm được.
Đồng thời sẽ hỗ trợ hợp tác để có thêm nhiều nhà sản xuất các linh kiện, phụ kiện được triển khai tại Việt Nam.
Hy vọng rằng lời hứa của Vingroup sẽ mở rộng cánh cửa tương lai cho ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn tới thăm làng nổi Kampong Ayer tại Brunei.
Làng nổi lớn nhất trên thế giới hiện nay.
Từ một thánh đường Hồi giáo lộng lẫy, chỉ cần bước qua chiếc cầu bê tông hẹp là quý vị đã đặt chân vào thế giới khác.
Một thế giới nổi trải dài trên sông Brunei với tên gọi Kampong Ayer, có nghĩa là làng nước.
Không giống như hình dung về những khu nhà trên mặt nước lụp sụp như ổ chuột, Kampong Ayer sạch sẽ.
Và có những khoảng sân rộng và lối đi chung được trồng rất nhiều hoa và cây cảnh.
Cái tên của làng nổi Kampong Ayer còn có nghĩa là làng nước.
Kampong Ayer hiện là làng nổi lớn nhất trên thế giới, có khoảng 30.000 cư dân sinh sống trong hơn 40 làng.
Với những ngôi nhà cách mặt nước chừng 2 mét.
Kampong Ayer mang đến cho du khách những trải nghiệm rất mới lạ, không giống như những vùng dân cư ven sông thường thấy ở các quốc gia châu Á.
Mặt tiền những ngôi nhà ở làng nổi Kampong Ayer không bung ra đường sông, nơi lưu thông của các phương tiện thủy.
Hoặc nơi mà người dân phải chật vật bám lấy sông với những hàng quán bán mua như thông thường.
Một phần nguyên nhân được cho là do người dân làng nổi được hưởng các chính sách đãi ngộ của nhà nước khá tốt nhờ vào nguồn thu lớn từ dầu lửa.
Mặt khác, họ còn được hưởng nhiều dịch vụ miễn phí từ nhà nước.
Như giáo dục, y tế, người già được hưởng trợ cấp.
Làng được chu cấp đầy đủ với cơ sở hạ tầng điện, đường, trường trạm, thánh đường.
Do vậy, người dân làng nổi sống khá thong dong.
Rất nhiều người trong làng hàng ngày vào đất liền làm việc trong các công sở.
Khác với vẻ bề ngoài của làng có phần lụp sụp, không gian bên trong làng lại rất hiện đại, với bài trí trong mỗi ngôi nhà đều đầy đủ tiện nghi.
Từng ngôi nhà ở Kampong Ayer có sự gắn kết, nối liền với nhau bằng hệ thống đường bộ.
Được nhà nước Brunei làm bằng một loại gỗ đặc biệt trên đảo Borneo.
Với bề dày lịch sử hơn 1.300 năm mà khởi dựng chỉ là những nhóm người nhỏ.
Cũng là những cư dân đầu tiên của vương quốc Brunei, sống rải rác trên đảo Borneo.
Đến sự phát triển độc đáo và bản sắc như ngày nay. Kampong Ayer là niềm yêu quý và đầy tự hào của người dân Brunei.
Dù giờ đây chỉ còn chừng 1% dân số làng làm nghề đánh bắt, con cháu của làng nổi nhiều người khá giả.
Nhưng họ luôn yêu làng như máu thịt của mình.
Và không muốn rời lên đất liền.
Trong đó có cả những gia đình thuộc dòng dõi hoàng tộc.
Yêu Kampong Ayer nên từ những thần dân cho đến quốc vương đều chăm chút.
Để làng nổi này luôn giữ được vẻ độc đáo, là biểu tượng của lịch sử và văn hóa Brunei.
Đó cũng là cách bảo vệ di sản sống quý báu của Brunei.
Để dù bất cứ ai đặt chân đến đất nước này cũng đều không thể bỏ qua Kampong Ayer.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.